Sau gần 10 năm triển khai, chương trình xây dựng nông thôn mới tại Thanh Hóa đã có sự chuyển biến rõ rệt, được nhân dân đồng tình ủng hộ. Sự đổi mới đã bao phủ toàn diện về nông nghiệp, nông dân và nông thôn xứ Thanh.
Xây dựng nông thôn mới, tỉnh Thanh Hóa đã huy động được 56.400 tỷ đồng, đầu tư xây dựng mới, nâng cấp và cải tạo 14.000 km đường giao thông nông thôn, nhiều công trình xã hội khác như trạm y tế, trường học.
Tính đến hiện tại, tỉnh đã có 5 trên 27 huyện thị và 332 trên 569 xã đã đạt chuẩn nông thôn mới, hoàn thành mục tiêu của tỉnh sớm trước một năm.
Tại khu vực nông thôn, tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 27% năm 2010 xuống còn 4% năm 2019, thu nhập bình quân đầu người tăng từ 8,9 triệu đồng một năm lên 32,5 triệu đồng một năm.
An ninh xã hội ổn định, chất lượng cuộc sống của nông dân được nâng lên rõ rệt, vai trò chủ thể của người dân nông thôn được phát huy cùng sự trưởng thành nhanh chóng của đội ngũ cán bộ.
Hệ thống chính quyền cơ sở và nhân dân nỗ lực chuyển dịch cơ cấu sản xuất nông nghiệp, tăng thu nhập, vươn lên làm giàu.